Đất, tư vấn thiết kế, xây dựng và các chi phí khác. Quốc Cường Gia Lai có các dự án khu dân cư Phước Kiển Thành phố Hồ Chí Minh, dự án Lavida Thành phố Hồ Chí Minh, Central Premium Thành phố Hồ Chí Minh, Marina Đà Nẵng và một số dự án khác.
Bất động sản hàng hóa đã xây dựng hoàn thành gồm trung cư Quốc Cường Gia Lai 2, Lô A, Thành phố Hồ Chí Minh, dự án The Capella Thành phố Hồ Chí Minh, trung cư Gia Việt Thành phố Hồ Chí Minh và một số dự án khác.
Tại ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn.
Công ty đã thế chấp một số dự án bất động sản với giá trị ghi sổ gần 28 tỷ đồng để đảm bảo khoản vay tại Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam và Ngân hàng Liên doanh Việt Nga.
Quốc Cường Gia Lai còn đầu tư dưới hình thức hợp tác đầu tư để phát triển hai dự án gồm khu cao tốc căn hộ thương mại ven sông Tân Phong, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh và khu dân cư Phước Kiển 2, Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại ngày 31 tháng 12 năm 2023, công ty còn thế chấp quyền sử dụng đất tại đường Nguyễn Chí Thanh, thành phố Pleiku, Gia Lai với.
Giá trị còn lại hơn 47,5 tỷ đồng. Doanh nghiệp còn có hơn 15 tỷ đồng bất động sản đầu tư.
Ngoài tài sản bất động sản, Quốc Cường Gia Lai còn có tài sản là các nhà máy thủy điện Iagrai 1 và Iagrai 2 tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Công ty từng ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản nhà máy thủy điện Iagrai 1 với công ty cổ phần thủy điện mặt trời, giá trị gần 47,7 tỷ đồng.
Tuy nhiên, vào ngày 26 tháng 2 năm 2024, công ty đã ký văn bản hủy bỏ hợp đồng chuyển nhượng này.
Các bên sẽ hoàn trả cho nhau những gì đã nhận. Năm.
2023, doanh thu bán điện chiếm 35% cơ cấu của Quốc Cường Gia Lai.
Bất động sản mang lại gần 209 tỷ đồng doanh thu, chiếm 48.
Các mảng hàng hóa, dịch vụ và cao su cũng đóng góp doanh thu cho công ty.
Liên quan đến phán quyết từ Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh phải hoàn trả hơn 2.882 tỷ đồng nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan thì sẽ nhận lại toàn bộ bất động sản và giấy tờ liên quan.
Công ty Quốc Cường Gia Lai do bà Nguyễn Thị.
Như Loan làm chủ tịch hội đồng quản trị đã có đơn kháng cáo.
Doanh nghiệp này cho rằng phán quyết của tòa chưa đúng và chưa khách quan.
Bởi đây là số tiền công ty cổ phần đầu tư Sunny Iceland thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thanh toán cho Quốc Cường Gia Lai.
Theo hợp đồng hứa mua hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Dự án khu dân cư Phước Kiển liên quan vụ án Vạn Thịnh Pháp có diện tích gần 92 hectare.
Theo hội đồng xét xử, bà Trương Mỹ Lan sử dụng công ty cổ phần đầu tư Sunny Iceland để ký hợp đồng hứa mua, hứa bán dự án với Quốc Cường Gia Lai.
Giá trị hợp đồng là 14.800 tỷ đồng.
Sunny Iceland đã thanh toán cho Quốc Cường Gia Lai gần 2.883 tỷ đồng để công ty tiếp tục bồi thường giải phóng mặt bằng.
Đồng thời, Sunny Iceland nhận từ Quốc Cường Gia Lai các giấy tờ tài liệu liên quan đến việc bồi thường giải phóng mặt bằng dự án.
Với số tiền hơn 2.883 tỷ đồng.
Nhận trước từ đối tác Sunny Iceland.
Quốc Cường Gia Lai đã tất toán nợ vay dài hạn gần 1.380 tỷ đồng tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Chi nhánh Quang Trung và tạm ứng đền bù cho dự án Bắc Phước Kiển.
Theo Quốc Cường Gia Lai, mình là bên ngay tình, không biết nguồn gốc số tiền trên liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Phán quyết của tòa gây thiệt hại nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp của Quốc Cường Gia Lai.
Theo đó, giữa công ty Quốc Cường Gia Lai và công ty Sunny Iceland có tranh chấp và được Trung tâm Trọng tài.
Quốc tế Việt Nam VIAC giải quyết.
Quốc Cường Gia Lai được công nhận là bên tuyên bố chấm dứt hợp đồng hoàn toàn hợp pháp do lỗi vi phạm nghĩa vụ thanh toán của công ty Sunny Iceland.
Trước đó khoảng tháng 10 năm 2015, công ty Quốc Cường Gia Lai được Ủy ban nhân dân tp Hcm chấp thuận làm chủ đầu tư dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Khu dân cư Bắc Phước Kiển, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè với diện tích hơn
Năm 2017, Quốc Cường Gia Lai thỏa thuận chuyển nhượng dự án này cho Sunny Iceland.
Bằng hợp đồng hứa mua hứa bán. Tuy nhiên, Sunny Iceland sau đó gửi đơn tố cáo Quốc Cường Gia Lai đến Công an tp Hồ Chí Minh.
Cho rằng đối tác có hành vi gian dối trong việc đưa ra thông tin đã bồi thường, giải phóng mặt bằng hơn 84 ha, tương đương 92.
Trong hợp đồng, hai bên cũng ghi nhận Quốc Cường Gia Lai đã bồi thường, đền bù giải phóng mặt bằng được 92% diện tích dự án.
Nhưng căn cứ vào các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì Quốc Cường Gia Lai mới đền bù được hơn 64 hectare.
Quốc Cường Gia Lai còn thông tin về việc đầu tư phát triển một khu dân cư, thương mại trong dự án.
Trong khi công ty này chỉ được Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp thuận cho phần xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Khiến Sunny Iceland tin tưởng ký hợp đồng và đã thanh toán 2.882 tỷ đồng, nhưng dự án không thực hiện được.
Sau khi xác minh, Công an tp hcm xác định vụ việc không có dấu hiệu hình sự.
Về việc Sunny Iceland nói Quốc Cường Gia Lai gian dối thông tin về diện tích đất đã bồi thường của dự án.
Cơ quan điều tra cho rằng.
Sau khi ký hợp đồng, từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2017, Sunny Iceland đã nhiều lần thanh toán cho công ty Quốc Cường Gia Lai.
Tỷ đồng trên tổng số 14.800 tỷ đồng, tương đương khoảng 19,47% giá trị hợp đồng.
Trong khi đó, Quốc Cường Gia Lai đã giao cho Sunny Iceland giữ giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và hồ sơ bồi thường của 65,76 ha, tương đương khoảng 71,72% diện tích dự án.
Hai bên tiếp tục giải quyết tranh chấp bằng con đường trọng tài thương mại.
Năm 2020, tranh chấp giữa hai bên đã được Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam giải quyết.
Công ty Quốc Cường Gia Lai được Hội đồng trọng tài công nhận là bên tuyên bố chấm dứt hợp đồng hợp pháp.
Do Sunny Iceland vi phạm nghĩa vụ thanh toán.
Từ đó, căn cứ theo hợp đồng, công ty Quốc Cường Gia Lai chỉ có nghĩa vụ trả lại cho Sunny Iceland.
Giá trị hợp đồng, tương đương 1.444,1 tỷ đồng.
Theo Tòa án Nhân dân tp hcm, để đảm bảo thu hồi tài sản cho nhà nước.
Buộc công ty Quốc Cường Gia Lai trả lại hơn 2.882 tỷ đồng nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nhằm đảm bảo nghĩa vụ thi hành án của Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Quốc Cường Gia Lai cho rằng việc phán quyết như trên của tòa án cấp sơ thẩm.
Gây thiệt hại nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp của Quốc Cường Gia Lai.
Từ đó, Quốc Cường Gia Lai kháng cáo, yêu cầu tòa án cấp phúc thẩm.
Chấp thuận công ty chỉ hoàn trả số tiền là 1.444 tỷ đồng cho công ty Sunny Iceland hoặc bà Trương Mỹ Lan.
Để đảm bảo số tiền thi hành án theo tinh thần VIAC đã tuyên.
Bên cạnh đó, Quốc Cường Gia Lai cũng xin được cấn trừ số tiền 130 tỷ đồng.
Đã chuyển vào công ty thuộc hệ sinh thái của Vạn Thịnh Pháp để ghi nhận thanh toán cho nghĩa vụ của mình.
Phiên tòa xét xử Trương Mỹ Lan và đồng phạm quả là cuộc chiến của những giới siêu giàu.
Qua đó chúng ta có thể thấy nhiều góc khuất làm ăn bị phanh phui và nhiều người liên quan phải vướng vòng lao lý.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.